Theo số liệu của Tổng cục Thuế thì trong tháng đầu năm nay, tình hình thu chi ngân sách nhà nước.
Cân đối ngân sách trung ương và ngân sách chính quyền địa phương các cấp được đảm bảo.
Trong đó thu ước tính đạt hơn 97.000 tỷ đồng, bằng 8% dự toán năm.
Tổng thu ngân sách nhà nước tháng 1 ước đạt 97.400 tỷ đồng, bằng 8% dự toán năm.
Và bằng 103,9% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó thu nội địa ước đạt 87.900 tỷ đồng, thu từ dầu thô ước đạt 2.300 tỷ đồng.
Thu từ hoạt động xuất nhập khẩu ước đạt 19.200 tỷ đồng.
Tổng chi cân đối ngân sách nhà nước tháng 1 ước đạt 87.250 tỷ đồng, bằng 6,3% dự toán năm.
Trong đó chủ yếu bảo đảm các nhu cầu chi phí phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh.
Quản lý nhà nước, khắc phục hậu quả thiên tai, bảo đảm an sinh xã hội chiếm 86,2 tổng chi.
Và chi trả nợ lãi đến hạn chiếm 10,9% tổng chi.
Riêng chi phí đầu tư phát triển do đang trong quá trình phân bổ.
Thông báo kế hoạch vốn đầu tư cho các chủ đầu tư.
Nên tiến độ chi đầu tư phát triển nói chung và chi đầu tư xây dựng cơ bản nói riêng đạt thấp.
Trong tháng 1 chủ yếu là thanh toán vốn cho các dự án thuộc kế hoạch năm 2016.